Tỉnh Phú Yên là một trong 12 tỉnh thành xuất hiện bệnh khảm lá hại sắn.
Mặc dù đã được Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh phối hợp với các địa phương.
Tích cực triển khai nhiều biện pháp để phòng chống dịch.
Thế nhưng bệnh khảm lá hại sắn vẫn không dừng lại và ngày càng lan rộng.
Hiện bệnh khảm lá sắn tiếp tục lây lan ra hơn 80 hectare.
Bệnh lan truyền qua hom giống và môi giới truyền bệnh là bọ phấn trắng.
Sắn nhiễm bệnh do nông dân nhập giống về từ các tỉnh phía Nam.
Như giống HLS 11 KM 419.
Bệnh đã lan ra 10 xã thuộc hai huyện miền núi Sông Hinh và Sơn Hòa.
Hầu hết sắn ở giai đoạn sinh trưởng từ 2 đến 4 tháng tuổi.
Xã nào mà có cái diện tích mà bị bệnh thì đã khẩn trương.
Tức là thành lập được ban chỉ đạo và ngành nông nghiệp.
Phối hợp với các địa phương tập huấn cho người dân.
Mở các lớp tập huấn, các lớp kỹ thuật, hướng dẫn kỹ thuật.
Phòng trừ cái bệnh khảm lá sắn thì trên địa bàn.
Thì hiện nay là người dân thì cũng đang, một số địa phương cũng đã có tích cực.
Tức là hưởng ứng cái việc tức là phòng trị cái bệnh khảm lá sắn.
Trước tình hình bệnh khảm lá hại sắn lan rộng.
Tri cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Phú Yên.
đã tổ chức 14 lớp tập huấn cho 700 nông dân.
Tại các xã có bệnh khảm lá hại sắn.
Hướng dẫn bà con nông dân cách quản lý cũng như tiêu hủy sắn bị bệnh.
Khuyến cáo người dân không mua giống từ các tỉnh có bệnh khảm lá virus hại sắn.
Cũng như các giống không rõ nguồn gốc.
Với mức độ diện tích sắn nhiễm bệnh như hiện nay.
Tỉnh Phú Yên chưa công bố dịch. Cái ruộng sắn mà bị bệnh từ hôm giống đa phần là bị giảm năng suất khoảng là 90 đến 100%, hoàn toàn mất trắng và tùy theo giống, đặc biệt là trên giống hát.
LS11 thì bị rất nặng. Niên vụ sắn.
Tỉnh Phú Yên trồng hơn 20 hectare sắn.
Ước đạt sản lượng 440 tấn.
Đáp ứng đủ nguyên liệu cho hai nhà máy chế biến tinh bột sắn.
Đang hoạt động trên địa bàn tỉnh.
để sản xuất khoảng 113 tấn tinh bột.
Nếu bệnh khảm lá hại sắn lan rộng.
Nguy cơ ảnh hưởng lớn đến ngành sản xuất và chế biến sắn.
Cũng như thu nhập của người dân tỉnh Phú Yên.